Và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số tin tức đáng chú ý trong bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng hàng ngày của truyền hình Công an Nhân dân. Theo bản tin sáng về tình hình dịch bệnh COVID-19 của Bộ Y tế, tính từ 18 giờ ngày 13 tháng 7 đến 6 giờ ngày 14 tháng 7, Việt Nam có 909 ca mắc mới, bệnh nhân từ số 34.501 đến số 35.409, 4 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại tỉnh Bình Định và 905 ca ghi nhận trong.

Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường vừa ký quyết định phân bổ đợt 8 số lượng 746.460 liều vaccine Pfizer cho các tỉnh, thành phố và bệnh viện trên cả nước.
Đây là số vaccine Pfizer sẽ về 4 đợt trong tháng 7, trong đó đợt đầu tiên đã về Việt Nam vào ngày 7 tháng 7 vừa qua với 97.110 liều.
Theo quyết định phân bổ, đa số các tỉnh thành trên cả nước sẽ nhận được 5.850 liều Pfizer, riêng thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với gần 54.990 liều.
Sau đó là Hà Nội với 38.610 liều, Đồng Nai và Bình Dương mỗi tỉnh 25.740 liều, lực lượng quân đội 35.100 liều, lực lượng công an 43.290 liều.
Các tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang, Hải Dương, Nghệ An, Thanh Hóa, Đồng Tháp, Kiên Giang, mỗi tỉnh sẽ nhận được 7.020 liều.
Ngoài ra còn có 21 bệnh viện, viện, trường đại học được phân bổ vaccine Pfizer.
Bộ Y tế lưu ý trong đợt phân bổ lần này, trường hợp số lượng vaccine hạn chế thì ưu tiên sử dụng vaccine Pfizer.
Để tiêm mũi thứ hai cho những người đã tiêm mũi 1 vaccine AstraZeneca từ 8 đến 12 tuần nếu người được tiêm chủng đồng ý và tiêm mũi thứ nhất cho người chưa được tiêm.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Trịnh Tuấn Vũ, sinh năm 1988, trú tại khóm Long Hưng Ai, phường Long Sơn, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, vào khoảng 21 h ngày 11 tháng 4, Trịnh Tuấn Vũ đang ngủ tại nhà của cha vợ là ông Trần Văn Sơn.
Thì nghe tiếng truy hô của gia đình nên Vũ bước ra ngoài thì phát hiện Nguyễn Văn Toàn đang cầm dao rượt chém ông Sơn.
Lúc này, Vũ nhặt một khúc cây gỗ chạy theo, khi thấy Toàn cách ông Sơn khoảng 3 mét, do lo sợ Toàn sẽ chém cha vợ của mình.
Nên Vũ đã dùng khúc gỗ mang theo đánh vào đầu của Toàn khiến Toàn bất tỉnh và thương tích nặng.
Sau đó Toàn được người nhà đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tật là 20%.
Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với Công an thị xã Mỹ Hào vừa triệt phá đường dây ghi số lô số đề.
Cá độ bóng đá quy mô lớn thông qua mạng internet và các phương tiện điện tử.
Quá trình bắt giữ và khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ số tiền hơn 100 triệu đồng.
Hai xe ô tô, 5 xe máy, một bộ máy vi tính, 12 điện thoại di động, một máy tính xách tay cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận từ đầu năm 2020 đến nay đã sử dụng mạng viễn thông, mạng internet.
Để ghi số lô số đề và cá độ bóng đá cho người chơi trên địa bàn thị xã Mỹ Hào và các khu vực lân cận.
với số tiền khoảng 400 triệu đồng mỗi ngày.
Hiện công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 9 đối tượng.
Về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc, đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Bùi Hồng Ngọc, sinh năm 1950.
Hộ khẩu thường trú tại số nhà 28 ngõ 65 đường Phạm Ngọc Thạch, phường Kim Liên, quận Đống Đa.
thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội cướp giật tài sản, Công an thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lò Văn Nên, sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại bản Nà Tè, xã Mường Khoa.
Huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Và đối tượng Lê Văn Yên, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại khu phố Nghè, phường Đồng Kỵ.
Thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh, phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.